Trung Quốc, thành phố xét nghiệm 12 triệu dân sau khi phát hiện 11 ca COVID-19.
Thành phố Trịnh Châu, thủ phủ tỉnh Hà Nam, Trung Quốc, thông báo sẽ tiến hành xét nghiệm cho 12 triệu cư dân.
Sau khi phát hiện 11 ca mắc COVID-19 trong vài ngày gần đây.
Ngày 5 tháng 1, Trung Quốc ghi nhận 41 ca mắc COVID-19 trong cộng đồng.
Tỉnh Hà Nam báo cáo 4 ca có triệu chứng và 18 ca không có triệu chứng.
Trong đó có 9 ca không triệu chứng ở tỉnh Trịnh Châu.
Chính quyền Trịnh Châu hiện đang tiến hành xét nghiệm sàng lọc toàn bộ cư dân, khoảng 12 triệu người.
Để phát hiện các ca bệnh tiềm ẩn.
Với những người từ chối xét nghiệm, mã sức khỏe sẽ chuyển từ màu xanh thành màu vàng.
Thành phố Trịnh Châu đã phát hiện tổng cộng 11 ca mắc mới COVID-19 trong những ngày gần đây.
Các chùm ca bệnh có liên quan đến sới mặt trượt, đám tang và buổi tụ họp gia đình.
Ngoài xét nghiệm sàng lọc quy mô lớn, chính quyền Trịnh Châu cũng yêu cầu người dân.
Ở những khu vực nguy cơ cao, không được rời thành phố nếu không được cơ quan y tế chấp thuận.
Cư dân các khu vực khác được khuyến cáo không nên rời khỏi Trịnh Châu nếu không cần thiết.
Trong một diễn biến liên quan, chính quyền tỉnh Hà Nam đã quyết định tạm dừng di chuyển liên tỉnh.
Từ hôm qua ngày 5 tháng 1 để hạn chế tốc độ lây lan của COVID-19.
Thành phố Thương Khâu, tỉnh Hà Nam cũng yêu cầu người dân hạn chế rời khỏi thành phố.
Sau khi phát hiện một ca mắc covid mười chín không có triệu chứng đến từ Trịnh Châu.
Các địa điểm công cộng trong nhà như bảo tàng, rạp chiếu phim ở Khương Châu đã bị đóng cửa.
Việc dạy thêm ngoài giờ đối với học sinh tiểu học và trung học cơ sở buộc phải tạm dừng.
Vũ Châu, một thành phố khác thuộc tỉnh Hà Nam, đã áp đặt lệnh phong tỏa cứng từ ngày 4 tháng 1.
Sau khi phát hiện 3 ca mắc COVID-19 không có triệu chứng.
Theo đó, người dân Vũ Châu được yêu cầu hạn chế ra đường, chốt kiểm soát sẽ được dựng lên.
Ở các khu dân cư để đảm bảo việc thực hiện nghiêm túc các biện pháp phòng chống dịch.
Các trung tâm mua sắm và siêu thị chỉ được phép mở cửa gian hàng bán đồ thiết yếu.
Bảo tàng, sân vận động, khu du lịch, quán cà phê, internet và các địa điểm vui chơi giải trí khác.
Buộc phải đóng cửa, khu vực trung tâm thành phố bị hạn chế ra vào.
Những người từ địa phương khác trở về Vũ Châu phải chủ động khai báo.
Trung Quốc ứng phó quản lý COVID-19 bị sập, ổ dịch Tây An hỗn loạn.
Ứng dụng quản lý mã y tế của người dân tại Tây An, Trung Quốc bị sập.
Khiến nhiều hoạt động chống dịch COVID-19 tại khu vực này trở nên phức tạp.
Ứng dụng mã y tế COVID-19 của Trung Quốc giúp quản lý chặt chẽ việc di chuyển.
Tình hình xét nghiệm và tiêm chủng của người dân đã bị quá tải.
Và phải ngừng hoạt động ở thành phố Tây An trong tuần này.
Do nơi đây đang bị phong tỏa nên tình trạng này càng khiến các điều kiện phòng chống dịch bệnh trở nên tồi tệ hơn.
Với hơn 1.700 ca bệnh, Tây An trở thành ổ dịch mới nhất và nghiêm trọng nhất tại Trung Quốc.
Kể từ khi đại dịch COVID-19 được phát hiện ở Vũ Hán.
Hơn 13 triệu dân Tây An không được ra khỏi nhà, trừ trường hợp đặc biệt.
Các xét nghiệm trên diện rộng được triển khai khi Trung Quốc duy trì chiến lược không Covid.
Quản lý chặt số ca bệnh.
Việc ứng dụng quản lý mạng y tế bị hỏng không chỉ khiến các công tác xét nghiệm.
Truy vết ca bệnh trở nên khó khăn hơn.
Mà còn khiến người dân tại Tây An gặp trở ngại khi cần đến sự chăm sóc y tế.
Người dân địa phương không thể truy cập xem tình trạng bệnh của họ.
Khi thành phố đã triển khai một đợt xét nghiệm acid luric trên diện rộng mới.
Vì phải xuất trình mã y tế chứng minh xét nghiệm âm tính với SARS-CoV-2 mới được vào bệnh viện.
Nên nhiều người cũng không thể tiếp cận dịch vụ y tế.
Liên đoàn Phụ nữ thành phố Tây An đang điều tra thông tin một phụ nữ mang thai mất con.
Sau khi bị từ chối nhập viện vì không thể dùng ứng dụng chứng minh mình không bị nhiễm virus.
Video đăng trên mạng xã hội Trung Quốc ghi lại hình ảnh một phụ nữ chảy máu trên vỉa hè.
Ngoài bệnh viện Tây An đang xôn xao dư luận.
Nhiều ý kiến phàn nàn và chỉ trích tương tự cũng xuất hiện trên mạng xã hội Trung Quốc.
Liên quan đến việc bệnh nhân không được điều trị kịp thời tại các bệnh viện đang quá tải.
Cuộc sống bị gián đoạn của người dân ở trong các khu phong tỏa ở Trung Quốc.
Các đợt phong tỏa nghiêm ngặt ở thành phố Tây An và Vũ Châu của Trung Quốc.
Đang ảnh hưởng lớn đến đời sống của người dân và làm gián đoạn dịch vụ y tế trong khu vực.
Theo trang The Guardian Anh, mặc dù giới chức đã cam kết đảm bảo nguồn cung lượng thực phẩm.
Cho người dân ở khu vực phong tỏa, nhiều hộ gia đình vẫn gặp khó khăn.
Trong việc mua thực phẩm hàng ngày và tiếp cận các dịch vụ y tế.
Tây An, thành phố 13 triệu dân, đã bị phong tỏa nghiêm ngặt trong gần 2 tuần.
Để ngăn chặn COVID-19 lây lan.
Đây là một trong những đợt phong tỏa nghiêm ngặt nhất tại Trung Quốc kể từ khi dịch bệnh bùng phát.
Trong khi đó, từ tối ngày 3 tháng 1, khoảng 1,2 triệu cư dân ở Vũ Châu cũng được yêu cầu ở nhà.
Sau khi thành phố này phát hiện 3 ca dương tính với virus SARS-CoV-2.
Giao thông công cộng, các phương tiện cơ giới cá nhân, tất cả các nhà hàng và địa điểm không thiết yếu.
Đều phải dừng hoạt động.
Trong bối cảnh đó, trên các nền tảng mạng xã hội Trung Quốc, hầu hết người dân đã ủng hộ mạnh mẽ.
Với phản ứng nhanh chóng của chính quyền khi dịch bệnh bùng phát.
Song một số người cũng bày tỏ lo lắng.
Các phương tiện truyền thông địa phương đã đưa tin về việc xử lý chậm trễ của các bệnh viện lớn ở thành phố.
Ảnh chụp màn hình của một bài đăng lan truyền rộng rãi trên mạng xã hội cho biết.
Một người đàn ông đưa người cha bị bệnh đến bệnh viện Tây An.
Nhưng họ từ chối nhập viện vì đến từ khu vực có nguy cơ cao.
Bài đăng cho biết cha của người đàn ông này bị đau tim và đã qua đời vào thời điểm ông được nhập viện điều trị.
Tài khoản khác cho biết một phụ nữ đã sảy thai sau khi bị chặn lại trước cổng bệnh viện Tây An.
Người họ hàng của cô cho biết gia đình đã gọi cấp cứu vào đêm mùng 1 tháng 1.
Khi cô bắt đầu cảm thấy đau bụng, nhưng điện thoại chỉ đổ chuông mà không có người bắt máy.
Họ đã đưa cô đến bệnh viện nhưng bảo vệ không cho họ vào vì kết quả xét nghiệm COVID-19 đã có từ 4 tiếng trước. Đứa trẻ sau đó đã tử vong.
Phát ngôn viên của Liên đoàn Phụ nữ Thiểm Tây cho biết họ đã trao đổi với chính quyền về sự việc này.
Và yêu cầu giới chức nên tìm hiểu về vụ việc ngay lập tức.
Cô nói vì dịch bệnh ở Tây An hiện khá nghiêm trọng nên chắc chắn cần phải có giải pháp.
Những lời phàn nàn về tình trạng thiếu lương thực cũng xuất hiện trên mạng xã hội.
Bất chấp việc chính quyền thành phố Tây An đã cam kết cung cấp thực phẩm đến tận nhà cho người dân và nhiều điểm bán hàng tạm thời đã được thiết lập.
Một số người thậm chí phải đổi đồ dùng cá nhân để lấy thức ăn.
Nhiều người cho biết thành phố không có đủ nhân viên giao hàng để đáp ứng các đơn hàng trực tuyến.
Một người dân cho biết, cho đến nay tôi mới chỉ nhận rau miễn phí một lần, mỗi hộ chỉ được nhận một bó.
Giá thực phẩm ở thành phố cũng rất cao, không có ai quản lý, không có dịch vụ vận chuyển cho các nhu cầu thiết yếu hàng ngày.
Và phí lặt vặt là khoảng 100 nhân dân tệ.
Phòng dịch nghiêm ngặt cũng đã cản trở mọi người đến và rời khỏi thành phố.
Một nguồn tin tiết lộ rằng giới chức đã bắt giữ một số người trốn phong tỏa và những người về quê mà không cách ly.
Giới chức thừa nhận biện pháp phong tỏa sẽ gây ra nhiều vấn đề, bao gồm cả các cơ sở cách ly tập trung chưa chú đáo.
Hàng chục nghìn người đã được đưa đến cách ly tại những cơ sở này.
Một số quan chức địa phương đã bị kỷ luật, thậm chí là sa thải với các cáo buộc lơ là trong việc quản lý làm bùng phát dịch.
Hai đảng viên ở Tây An đã bị cách chức vì quản lý không đủ nghiêm ngặt trong việc ngăn chặn và kiểm soát dịch COVID-19.
Hôm ngày 3 tháng 1, giới chức Tây An cho biết thành phố đã chi khoảng 1 triệu đô la Mỹ để hỗ trợ những người gặp khó khăn.
Và đã đưa khoảng 200 người đang mắc kẹt vào khu trú ẩn tạm thời.
Nhà chức trách cũng cam kết sẽ thiết lập đường dây nóng và các dịch vụ hỗ trợ bổ sung.
Tây An hiện là tâm chấn của đợt bùng phát COVID-19 mới nhất của Trung Quốc.
Trên 1.700 trường hợp mắc bệnh đã được ghi nhận tại thành phố này kể từ đầu tháng 12.
Song con số này là tương đối thấp so với số liệu toàn thế giới.
Hôm 4 tháng 1, Trung Quốc đã ghi nhận 41 ca mắc có triệu chứng trong cộng đồng, trong đó có 35 trường hợp ở Tây An.
Hôm 5 tháng 1, giới chức nước này cho biết ổ dịch của thành phố phần lớn đã được kiểm soát sau khi áp đặt lệnh phong tỏa.
Việc kiên quyết theo đuổi chiến lược Zero Covid đã giúp Trung Quốc duy trì được số ca nhiễm ở mức thấp trong suốt 18 tháng qua.
Trong bối cảnh Thế vận hội mùa đông sắp diễn ra và cam kết nhổ tận gốc virus của chính phủ.
Giới chức địa phương đã ban hành các biện pháp phòng dịch ngày càng quyết liệt.
Các trung tâm đô thị khác, nơi phát hiện một số ca nhiễm cũng phải đối mặt với các biện pháp cứng rắn.
Một khu vực của thành phố Trịnh Châu đã đóng cửa nghiêm ngặt sau khi phát hiện ra 4 ca mắc COVID-19.